Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Đà Nẵng, tính từ đầu năm đến hết tháng 8 năm 2018.
Sản lượng khai thác thủy hải sản trên địa bàn tiếp tục tăng so với cùng kỳ năm ngoái.
Tính đến hết tháng 8, sản lượng khai thác thủy hải sản trên biển tại Đà Nẵng ước đạt hơn 36.000 tấn.
Tăng 2,3% so với năm 2017. Thời gian qua, được sự động viên của chính quyền địa phương.
Ngư dân đã an tâm tiếp tục duy trì bám biển, đẩy mạnh hoạt động khai thác thủy hải sản.
Bên cạnh đó, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Đà Nẵng đã tích cực phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tổ chức tuyên truyền, phổ biến và hướng dẫn các doanh nghiệp xuất khẩu thủy sản, hải sản và các chủ tàu cá.
Thuyền trưởng tàu cá thực hiện khai thác thủy sản, hải sản một cách hợp lý đã giúp sản lượng khai thác tăng trưởng ổn định.